các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đã có khoảng 7 xe buýt và hàng chục xe cảnh sát, công an, dân quân đã được huy động để phục vụ công tác đưa gần 150 người có liên quan tại Bệnh viện Việt Đức đi cách ly tập trung.
Mất khoảng 3 giờ đồng hồ để lực lượng chức năng sắp xếp mọi người lên các xe buýt.
Tất cả các F1 và lái xe đều được mặc đồ bảo hộ an toàn.
Cùng đó, khu vực buồng lái được phân chia tách biệt hoàn toàn bằng ni lông với khoang hành khách.
Đến hơn giờ ngày ba tháng 10, những chiếc xe buýt chở người đi cách ly mới xuất phát bởi một xe cảnh sát.
Được biết, số người này sẽ được đưa đi cách ly tập trung tại trường Đại học Sư phạm Thể dục Thể thao ở xã Phụng Châu, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Việc giảm bớt bệnh nhân và đưa các trường hợp F1 đi cách ly tập trung nhằm giảm bớt mật độ trong bệnh viện, giúp các cơ quan chức năng nhanh chóng sàng lọc, khoanh vùng, dập dịch.
Trong sáng nay ngày 3 tháng 10, Sở Y tế Hà Nội cho biết, 12 giờ qua, thành phố ghi nhận 4 ca mắc mới đã được cách ly, phân bố theo quận, huyện: Hà Đông 2, Bắc Từ Liêm 1, Thanh Trì 1.
Trong số này có 2 ca liên quan bệnh viện Việt Đức. Họ gồm chị VTQ, 46 tuổi, ở phường Minh Khai, Bắc Từ Liêm.
Chị Quy làm việc tại trung tâm phẫu thuật đại trực tràng, tầng sinh môn, tầng 7 nhà D, Bệnh viện Việt Đức.
Ngày 2 tháng 10, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Trường hợp thứ hai là chị DNA, 28 tuổi, quê trọ tại thôn Tự Khoát, xã Ngũ Hiệp, Thanh Trì.
Anh A chăm sóc vợ ở tầng 7 nhà D, bệnh viện Việt Đức từ ngày 19 đến ngày 28 tháng 9.
Ngày 2 tháng 10, anh được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Như vậy, tới nay liên quan tới Bệnh viện Việt Đức đã có 31 ca COVID-19 ghi nhận ở Hà Nội.
Và một số tỉnh thành như Hà Tĩnh, Hưng Yên, Hải Dương, Nam Định.
Trong đó riêng Hà Nội ghi nhận 25 ca, trong số này có một nửa sinh sống tại Hà Nội.
Số còn lại là người tỉnh khác đến bệnh viện Việt Đức điều trị hoặc chăm sóc người nhà.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021.
Ca, trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng 1 603 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly 2 398 ca.
Theo Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà, Sở đã chỉ đạo CDC Hà Nội xét nghiệm thần tốc.
Đồng thời đề xuất Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố và Bộ Y tế lên phương án.
Và sẵn sàng giãn cách toàn bộ hơn 1.100 người nhà bệnh nhân đi cách ly tập trung.
Ở huyện Trương Mỹ và Thạch Thất.
Trong 2 ngày vừa qua, các đơn vị chức năng đã lấy được 7.260 mẫu những.
Người liên quan đến bệnh viện Việt Đức.
Trong đó 4 384 mẫu là nhân viên y tế, người bệnh, người chăm sóc.
Tám mươi năm mẫu tại khu dân cư xung quanh bệnh viện, 1.491 mẫu là những người về từ bệnh viện.
Hiện còn 200 mẫu đang chờ kết quả từ CDC Hà Nội.
Ngày ba tháng mười, các đơn vị sẽ lấy mẫu xét nghiệm lần hai với nhân viên y tế.
Người nhà bệnh nhân, các hộ dân xung quanh vì có người có thể âm tính lần một.
Nhưng xét nghiệm lần hai dương tính để có hướng xử lý ổ dịch tiếp theo.
Cũng trong đêm ngày 2 tháng 10, vào khoảng 21 giờ.
Bệnh viện Việt Đức bắt đầu giảm mật độ bệnh nhân điều trị tại viện.
Nhiều bệnh nhân chạy thận, ghép thận được trở về nhà theo dõi sức khỏe.
Theo đó, những người này được chia làm hai nhóm và rời bệnh viện.
Trước đó, những bệnh nhân này đều được bệnh viện xét nghiệm hai lần trên một ngày.
Trong liên tiếp 2 ngày.
Trước khi rời bệnh viện, những người này đều phải khai báo thông tin cá nhân.
Và có kết quả xét nghiệm âm tính.
Những bệnh nhân đang chạy thận tại Bệnh viện Việt Đức.
Phần lớn là người cao tuổi, phải ngồi xe lăn và có người nhà giúp đỡ di chuyển.
Những người này sau khi trở về nhà được yêu cầu tuân thủ đúng 5K và tự cách ly tại nhà.
Trước đó, sau một ngày Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức bị phong tỏa do xuất hiện ca mắc covid mười chín.
Từ đêm ngày 1 tháng 10 đến dặn sáng ngày 2 tháng 10.
Đã có hàng loạt xe đặc trùng ra vào bệnh viện để đưa những ca f đi cách ly tập trung.
Theo ông Nguyễn Quốc Hoàn, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Những phương tiện đặc trùng này được huy động để đưa 15 ca F đến Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương để cách ly tập trung.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm, quận này đang có kế hoạch giãn số lượng người.
Trong khu vực phong tỏa tại tòa nhà D của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đưa đến khu cách ly tập trung.
Do đó, ngay từ 23 h ngày 1 tháng 10 đến khoảng 3 giờ sáng ngày 2 tháng 10.
Xe cứu thương liên tục có mặt tại bệnh viện Việt Đức để đưa người đi cách ly điều trị.
Các loại xe cứu thương đặc trùng chuyên đưa đón bệnh nhân đi cách ly.
Cho đến xe cấp cứu, xe buýt, xe ô tô khách 29 chỗ liên tục đi vào bên trong bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Hiện tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã phun khử khuẩn và tạm thời phong tỏa tòa nhà D.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Lương Ngọc Khuê, Cục trưởng Cục Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
Với quan điểm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trước mắt, bệnh viện phối hợp với CDC Hà Nội phải xét nghiệm thật nhanh để xác định vùng nào là vùng xanh.
Vùng đỏ, vàng tại bệnh viện này.
Hiện nay, hai vùng đỏ, khoa tiêu hóa và ung bướu là nơi có ca dương tính cách ly ngay.
Chỉ tiếp nhận bệnh nhân cấp cứu và bệnh nhân thận nhân tạo.
Trong đó, phải bố trí luôn riêng cho bệnh nhân cấp cứu và phải sàng lọc kỹ đối tượng này.
Tạm thời bệnh viện chưa tiếp nhận bệnh nhân mới để thực hiện giãn cách trong bệnh viện.
Đối với một số bệnh nhân chạy thận nhân tạo thì đề nghị một số bệnh viện lân cận tiếp nhận, điều trị.
Trong khi đó, nhân viên y tế sẽ thực hiện nguyên tắc.
Một cung đường hai điểm đến khi đi làm hàng ngày tại viện.
Ngoài ra, do bệnh viện thu dung bệnh nhân các tỉnh, thành phố nên Sở Y tế cũng đề nghị.
Cung cấp danh sách bệnh nhân để phối hợp với các địa phương kiểm soát.
Bộ Y tế sẽ thành lập tổ công tác để cùng với Bệnh viện Việt Đức xây dựng kế hoạch chi tiết.
Phòng chống dịch và tổ chức khám chữa bệnh, ngăn chặn khống chế, không để nguồn lây ra cộng đồng.
Bộ Y tế cũng đồng ý với đề xuất của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Điều chuyển thuốc Remdesivir được cấp cho bệnh viện từ Trung tâm Hồi sức Bệnh viện Việt Đức.
Tại tp hcm chuyển về Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức để điều trị trường hợp f tại bệnh viện.
Quận Hoàn Kiếm chỉ đạo phường Hàng Trống đóng cửa các cửa hàng dọc phố Phủ Doãn.
Đoạn từ phố Hàng Bông đến phố Tràng Thi, đồng thời thành phố tạm thời phong tỏa.
Điều tra các hộ dân và cơ sở kinh doanh trên đoạn phố này để lấy mẫu xét nghiệm.
Ông Trương Quang Việt, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội nhận định.
Chùm ca bệnh ở bệnh viện Việt Đức liên quan đến nhiều đối tượng, bệnh nhân, người nhà bệnh nhân.
Nhân viên phục vụ, nhân viên y tế, điều dưỡng, hộ lý, vệ sinh phức tạp nhất ở Hà Nội hiện nay.
Lý giải về mức độ phức tạp, ông Việt phân tích, số người ra vào bệnh viện đông.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức là bệnh viện đầu ngành, tuyến cuối nên thu dung bệnh nhân các tỉnh về rất đông.
Bên cạnh đó, các khoa phòng bệnh thường xuyên luân truyền, một bệnh nhân không nằm ở một khoa.
Đi siêu âm ở phòng thăm dò chức năng, nội soi, chụp CT, nhiều nơi trong bệnh viện nên nguy cơ tiếp xúc lớn.
Ông Trương Quang Việt cho biết, hiện chưa xác định được nguồn lây liên quan đến chùm ca bệnh này.
Phương án phòng chống dịch là bệnh viện chỉ tiếp đón bệnh nhân cấp cứu, lọc máu, chạy thận.
Cùng với đó tách F1 đưa đi cách ly tập trung, giãn cách lượng người nhà bệnh nhân.
Ngoài ra, theo ông Trương Quang Việt, Bệnh viện Việt Đức là bệnh viện lớn nhưng diện tích không rộng.
Chứa nhiều người nên khả năng giãn cách khó khăn hơn.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế thường xuyên yêu cầu đề phòng việc lây nhiễm trong bệnh viện.
Khi có ca mắc covid mười chín trong bệnh viện sẽ phức tạp.
Theo thống kê sơ bộ do CDC Hà Nội cung cấp, có 8.862 người liên quan đến Bệnh viện Việt Đức.
Từ ngày 15 tháng 9 đến nay. Trong đó có 4.861 người tại 30 quận, huyện, thị xã trên địa bàn Hà Nội.
Và 4 một người tại các tỉnh thành phố khác.
Số 4.861 người tại Hà Nội có 3.858 người đến khám bệnh, 369 người điều trị ngoại trú.
Và 634 người điều trị nội trú đã ra viện.
Ngoài ra, trong số 4.001 người ở các tỉnh, thành phố khác, có 2.596 người đến khám bệnh.
Người điều trị ngoại trú và 896 người điều trị nội trú đã ra viện.
CDC Hà Nội đề nghị các bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Đã từng đến khám và điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, 40 Tràng Thi, Hàng Bông, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Kể từ ngày 15 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9, cần liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế gần nhất.
Hoặc gọi điện thoại đến số 0969 082 115 hoặc 0949 396 115 để được tư vấn hỗ trợ.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị cũng đừng quên.
Like và subscribe ủng hộ kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống của chúng tôi.